Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý, sử dụng các quỹ tài chính nhà nước.
ngoài ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Đây là các quỹ hoạt động độc lập tương đối hoặc độc lập hoàn toàn với ngân sách nhà nước.
Thực hiện các nhiệm vụ chi mà ngân sách nhà nước không kịp thời hoặc không có khả năng bảo đảm.
Hiện nay nước ta có khoảng 48 quỹ này, tuy nhiên một số quỹ hoạt động không hiệu quả.
Vì vậy, đoàn giám sát đã đề xuất nghiên cứu bãi bỏ nhiều quỹ.
Theo đó, đoàn giám sát đề nghị nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền để bãi bỏ ngay đối với một số quỹ.
Là Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương, Quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp.
Quỹ hỗ trợ người nhiễm HIV AIDS, quỹ hỗ trợ các hoạt động ngoại giao phục vụ kinh tế.
Và Quỹ hỗ trợ vận động cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước, quỹ phòng chống thiên tai.
Đoàn giám sát cũng đề nghị nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền để xác định rõ lộ trình bãi bỏ.
Đối với một số quỹ là quỹ phòng chống tác hại thuốc lá, quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Quỹ dịch vụ viễn thông công ích.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu đề nghị việc bãi bỏ các loại quỹ này.
Cần phải nghiên cứu đánh giá kỹ lưỡng.
Quỹ mà các đồng chí đề nghị bãi bỏ ngay, bãi bỏ có lộ trình hoặc sáp nhập thì đều là những quỹ có tên tuổi. Có tên tuổi tức là được quan tâm và có nhiều đóng góp. Tôi rất lạ thế. Còn những quỹ mà không ai nói đến, tức là không làm được gì, thì các đồng chí lại không nói kỹ như thế này. Thì tôi cũng chưa rõ lắm, thì mình phải phân tích cái khuyết điểm của nó, cái nhược điểm của nó, cái lan truyền của nó, cái tầm ảnh hưởng của nó thế nào. Còn có một số các cái quỹ khác mà chúng tôi cũng đề nghị cũng cần phải cân nhắc thận trọng. Ví dụ như bây giờ cái quỹ bình ổn xăng dầu, Tổng công ty xăng dầu Việt Nam, thì nếu mà tổng công ty người ta nói.
Nếu mà bỏ cái quỹ này đi thì thực hiện cái ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát của chúng ta.
Mà khi mà giá xăng dầu mà chúng ta mà thả nổi ra, bởi vì chúng ta mà theo kinh tế thị trường hoàn toàn hết.
Theo giá của thị trường thì cái việc mà nhà nước điều tiết cái giá xăng dầu và giá xăng dầu này.
Nó có ảnh hưởng rất nhiều đến các cái giá cả của các cái mặt hàng khác.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Quá nhiều quỹ sẽ làm phân tán nguồn lực của nhà nước.
Vì vậy, cần ra soát đánh giá lại quỹ nào hoạt động tốt, quỹ nào cần bỏ.
Ủy ban thường vụ sẽ ban hành một cái nghị quyết để qua kết quả giám sát có cái nghị quyết.
Nhưng mà nghị quyết này mang cái tính là đánh giá cái việc thực trạng của các cái quỹ.
Những cái hiệu quả mang lại, kết quả mặt được và những cái hạn chế tồn tại.
Và đưa ra những cái đề xuất, cái định hướng thôi.
Cái định hướng là cần phải rà soát, đánh giá thật kỹ từng cái quỹ.
Rồi đề nghị chính phủ là trên cơ sở rà soát đánh giá lại.
Thì có cái xây dựng một cái kế hoạch, một cái lộ trình để sắp xếp, sáp nhập hay là giải thể.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Sẽ báo cáo chính phủ để đánh giá hiệu quả tất cả các quỹ.
Sau đó báo cáo lại Ủy ban Thường vụ Quốc hội.